Ngờ nên người chứng kiến cũng không kịp can ngăn. Người nhà ông Thờ cho biết từ nhiều năm nay ông Thờ bị bệnh trầm cảm.
Vào sáng ngày 8 tháng 2, ông Thọ lấy xe máy đi uống cà phê.
Sau đó đến Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi nhảy lầu tự tử thì gia đình mới biết hung tin.
Được biết trong năm 2016, cũng tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Có 2 trường hợp nhảy lầu tự tử làm 3 người thương vong.